Của 33 ngân hàng trong nước, mức lãi suất kỳ hạn 12 tháng hiện phổ biến từ 7 đến 8% trên một năm.
Khách hàng gửi tiết kiệm số tiền càng lớn thì thường sẽ được hưởng lãi suất cao hơn.
Thời gian gần đây, mô hình cho vay tiền qua ứng dụng đang có xu hướng ngày càng nở rộ.
Các ứng dụng này thu hút sự quan tâm và tham gia của nhiều người, trong khi lãi suất đưa ra rất cao.
Chỉ cần tải phần mềm ứng dụng của trang web cho vay về điện thoại, mở tài khoản trực tuyến.
Sau đó để hoàn tất hồ sơ, chụp ảnh chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu và cung.
Cấp tài khoản tại một ngân hàng bất kỳ, chỉ vài giờ sau đó, tiền sẽ được gửi vào tài khoản cá nhân của người vay.
Các ứng dụng này thu hút sự quan tâm và tham gia của nhiều người, trong khi lãi suất đưa ra rất cao.
Đằng sau những tiện lợi, đa phần người cho vay online sẽ báo lãi suất rất thấp.
Nhưng khi trả thì sẽ phát sinh ra tiền phạt chậm trả với lãi suất có khi lên đến 600 đến 700% trên một năm.
Hơn nữa, đây là hình thức cho vay không giấy tờ và chỉ thỏa thuận bằng miệng, tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Nếu không được kiểm soát bằng một hành lang pháp lý.
thì hình thức này có thể tạo thêm một thị trường tín dụng đen công khai.
Theo nguồn tin từ Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số.
Thời gian qua, Bộ Công Thương đã phối hợp với các đơn vị liên quan xử lý nhiều trường hợp vi phạm về thương mại điện tử và hàng giả, hàng nhái.
Tính đến hết năm 2018, có 35.943 sản phẩm vi phạm giả mạo nhãn hiệu đã bị gỡ bỏ trên các sàn thương mại điện tử.
Hơn 3.126 tài khoản, gian hàng trên các sàn đã bị khóa.
Xử phạt vi phạm hành chính 7 tỷ đồng.
Bốn tháng đầu năm 2019, Bộ Công Thương yêu cầu các sàn thương mại điện tử rà soát.
và gỡ bỏ trên 3.750 sản phẩm vi phạm về xuất xứ hàng hóa, hàng giả, hàng nhái thuộc gần 600 gian hàng và website.
Trong nhiều ngày qua, người tiêu dùng mua sắm tại sàn thương mại điện tử Lazada đang gặp sự cố khi giao dịch trên nền tảng này vì phí giao hàng cao đột biến.
Đại diện Lazada cho biết một số trường hợp phí giao hàng cao bất thường trên Lazada.
Là do nhà bán hàng điền nhầm số liệu về kích thước hoặc khối lượng sản phẩm.
Hệ thống sẽ tự động tính phí giao hàng dựa trên số liệu do nhà bán hàng cung cấp, dẫn đến giá cước vận chuyển tăng cao đột biến.
Đơn vị này cũng lưu ý trong trường hợp người mua phát hiện sản phẩm bị sai phí giao hàng bất thường.
thì có thể liên hệ trực tiếp với nhà bán hàng để kiểm tra và điều chỉnh nhanh chóng.
Ngoài ra, người mua hàng còn có thể liên hệ với bộ phận chăm sóc khách hàng của Lazada để được hỗ trợ thêm.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 giờ thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.